Đội quản lý thị trường số 20, Chi cục Quản lý thị trường Thanh Hóa đã tổ chức tiêu hủy hàng hóa không bảo đảm chất lượng, quá hạn sử dụng.
Số hàng hóa này là do đội quản lý thị trường số 20, Chi cục Quản lý thị trường Thanh Hóa và Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Thanh Hóa phát hiện, thu giữ.
Bao gồm 19 thùng bánh kẹo, đồ chơi các loại có tổng trọng lượng 1.100 kg.
Tất cả đều là hàng Trung Quốc, quá hạn sử dụng, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đội quản lý thị trường số 20 đã xử phạt vi phạm hành chính đối với chủ hàng 15 triệu đồng và tiến hành tiêu hủy toàn bộ số hàng hóa vi phạm nói trên theo quy định.